Forbes Việt Nam vừa công bố danh sách 50 thương hiệu dẫn đầu trong các lĩnh vực kinh doanh tại Việt Nam.
Trong đó 10 thương hiệu dẫn đầu có tổng giá trị hơn 8,1 tỷ đô la Mỹ.
Vinamilk được Forbes Việt Nam định giá hơn 2,4 tỷ đô la Mỹ, tương đương hơn 55.000 tỷ đồng.
Chiếm hơn 20% tổng giá trị của top 50 thương hiệu dẫn đầu Việt Nam năm 2022.
Năm 2016, lần đầu tiên Forbes Việt Nam công bố danh sách này.
Khi đó giá trị thương hiệu của Vinamilk đạt hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ.
Từ đó đến nay, cùng với sự tăng trưởng về quy mô công ty, giá trị thương hiệu của Vinamilk cũng liên tiếp tăng qua các năm.
Và đều nằm ở những vị trí dẫn đầu của top thương hiệu có giá trị nhất Việt Nam.
Năm 2020, dù đối mặt với những biến động lớn của nền kinh tế do đại dịch covid mười chín.
Thương hiệu Vinamilk vẫn được định giá tăng thêm 200 triệu đô la so với năm 2019, đạt mốc hơn 2,4 tỷ đô la.
Ngoài ra, Vinamilk cũng là công ty dinh dưỡng duy nhất.
Có mặt trong bảng xếp hạng 50 công ty niêm yết tốt nhất Việt Nam được Forbes Việt Nam công bố gần đây.